Tại nhà Quốc hội đã khai mạc hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, thảo luận về nội dung dự thảo còn có nhiều ý kiến khác nhau của luật tín ngưỡng tôn giáo và luật về hội, để trình tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.